Tại Lạng Sơn, Thanh tra Chính phủ đã công bố kết luận thanh tra trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Trong việc thanh tra, tiếp công dân, khiếu nại tố cáo, phòng chống tham nhũng và quản lý đất đai giai đoạn từ năm 2010 đến năm hai nghìn mười.
Theo kết luận của Thanh tra Chính phủ, lĩnh vực quản lý đất đai của Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Tại dự án khu đô thị mới Phú Lộc, chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh đã trái với quyết định số 22 năm 2003 của Bộ Tài chính.
Sở Xây dựng đã cấp giấy phép quy hoạch cho tổ hợp trung tâm thương mại, khách sạn 21 tầng Vinpearl.
Là trái với quyết định số 1767 của Chủ tịch UBND tỉnh Lạng Sơn.